Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Phan Minh Trung, 26 tuổi.
Trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà về hành vi cướp giật tài sản của một du khách người nước ngoài.
Theo cáo trạng, vốn không có nghề nghiệp ổn định, vào chiều ngày 22 tháng 2.
Trên đường Trần Hưng Đạo thuộc địa bàn phường An Hải Tây, quận Sơn Trà.
Trung gặp một nữ du khách người Áo.
Trung điều khiển xe máy áp sát giật túi sách và tăng ga bỏ chạy.
Nhận được thông tin, công an thành phố phối hợp với công an quận Sơn Trà đã khẩn trương bắt giữ đối tượng Trung.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phan Minh Trung 5 năm tù về tội cướp giật tài sản.